Còn tại Bạc Liêu, chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tham gia đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng có lãnh đạo các cục nghiệp vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương.
Những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Bạc Liêu trong những tháng đầu năm nay.
Đồng thời đánh giá cao sự chủ động của công an tỉnh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác hậu cần, kỹ thuật và phòng chống dịch tại địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Triển khai hiệu quả các chủ trương, kế hoạch, chỉ đạo, mục tiêu mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đề ra.
Tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Chủ động tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn với dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đồng chí Thứ trưởng, Công an tỉnh cần chủ động dự báo, đánh giá tình hình.
Phát hiện sớm các vấn đề nảy sinh có nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Từ đó tham mưu đề xuất Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai các chủ trương, biện pháp giải quyết.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, phát huy hơn nữa vai trò nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm.
Triển khai hiệu quả các chương trình kế hoạch về phòng chống tội phạm, kiên quyết tấn công.
Chấn áp mạnh, xử lý nghiêm minh đúng pháp luật, góp phần kiềm giảm tội phạm, vi phạm pháp luật.
Không để tội phạm lộng hành, hình thành các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Bảo đảm trật tự kỷ cương, cuộc sống bình yên và an toàn cho nhân dân, làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, nhất là đối với công an cơ sở, phải bảo đảm chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng Công an tỉnh Bạc Liêu sẽ đạt được những thành tích vượt bậc để xứng đáng với kỳ vọng.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bạc Liêu.